Luật thủy lợi có hiệu lực từ mùng 1 tháng 7 năm 2018, trong đó có rất nhiều điểm mới được quy định.
Giúp cho công tác quản lý, vận hành và khai thác công trình thủy lợi đạt hiệu quả hơn.
Vừa qua tại tỉnh Bắc Ninh, Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã triển khai hội nghị thi hành luật thủy lợi khu vực phía Bắc.
Tại hội nghị, đại diện Tổng cục Thủy lợi đã giới thiệu hệ thống pháp luật về thủy lợi.
Bao gồm luật thủy lợi cùng 6 nghị định, 2 thông tư và 1 quyết định hướng dẫn triển khai thực hiện luật thủy lợi.
Đồng thời thảo luận các chuyên đề về cấp giấy phép, xử phạt vi phạm hành chính và cắm mốc chỉ giới.
Phạm vi bảo vệ công trình thủy lợi. Đây cũng là vấn đề tồn tại nhiều năm qua do chồng chéo trong phân cấp quản lý. Alo.
Trong công tác giải quyết cho cái việc quản lý thì đã tăng cường thêm các cái hiệu lực hiệu quả.
Tăng cường cho cái.
Chức năng quản lý nhà nước được tăng cường tốt hơn.
Và đồng thời là giải quyết những cái bài toán khó khăn ở trong thực tiễn.
Thì luật thủy lợi đã được đề cập khá chi tiết và cụ thể.
Và đây chúng tôi cho rằng là một cái bộ luật rất cơ bản để giải quyết cho cái lĩnh vực của công tác thủy lợi.
Chủ quản lý công trình thủy lợi có trách nhiệm quản lý việc khai thác và bảo vệ công trình thủy lợi.
Theo mục tiêu, nhiệm vụ thiết kế và tiềm năng lợi thế của công trình.
Đây cũng là những điểm mới của luật thủy lợi.
Có hiệu lực từ tháng 7 năm 2000.
Việc thi hành luật thủy lợi là giải pháp quan trọng để đẩy mạnh giải pháp quản lý khai thác công trình thủy lợi hiệu quả.
Khắc phục được thực trạng buông lỏng quản lý như hiện nay.
Thì trước khi luật thủy lợi có hiệu lực.
Thì cái này giữa cái trồng lấn giữa ngành thủy nông nghiệp nói chung và ngành tài nguyên.
Trong quá trình xử lý các vi phạm quá trình cấp phép.
Mỗi địa phương, mỗi tỉnh.
Có một cái phân giao nhiệm vụ nó không thống nhất của các địa phương.
Rồi cái thủ tục để giải quyết các cái vi phạm công trình thủy lợi.
Nói chung là chúng ta chưa đủ cái hành lang pháp lý để chúng ta xử lý.
Hiện nay đối với luật thủy lợi ban hành thì đã giải quyết được cơ bản một số cái vấn đề đấy.
Được biết trước đó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã tổ chức hội nghị triển khai các văn bản hướng dẫn thi hành luật thủy lợi.
Khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Và khu vực Trung Bộ, Tây Nguyên và Đông Nam Bộ.